Hàng xóm bị thương, trong đó một người bị thương nhẹ đã ra viện vào đêm qua. Như truyền hình Công an Nhân dân đưa tin, vụ nổ khí ga xảy ra vào lúc 20 giờ tối ngày 14 tháng 10.
Tại khu vực sau chợ Năm Tầng thuộc tổ 27 phường Trần Đăng Ninh, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Vào thời điểm trên, nhiều người dân nghe thấy một tiếng nổ lớn phát ra từ khu vực sau chợ Năm Tầng.
Người dân chạy đến thì thấy lửa cháy dữ dội tại ngôi nhà số 15.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an đã tới hiện trường đưa ông Hoàng đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng, ông Hoàng đã tử vong.
Tại hiện trường, vụ nổ đã khiến toàn bộ ngôi nhà số 15 bị sụp đổ hoàn toàn.
Tường của ngôi nhà số 13 và 17 cũng bị đổ sau vụ nổ.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.